Thời gian gần đây, tình trạng xe ô tô chạy vào đường liên thôn để tránh trạm thu phí trên quốc lộ 1A.
Đoạn qua xã Quảng Phú, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình ngày càng gia tăng.
Điều này không chỉ làm cho nhiều tuyến đường liên thôn bị hư hỏng.
Mà còn khiến cho người dân bất an về nguy cơ mất an toàn giao thông.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đây là tuyến đường liên thôn giao với nhau ở quốc lộ 1A đi qua trạm thu phí BOT Tasco.
Đóng tại xã Quảng Phú, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Mặc dù đã có biển cấm các loại ô tô lưu thông trên tuyến đường này.
Tuy nhiên, hàng ngày vẫn có hàng trăm xe ô tô chạy vào đây để tránh trạm thu phí, khiến người dân bất an về nguy cơ mất an toàn giao thông. Đây là xe trốn trạm thu phí, là xe to là có như xuống chạy là bể đường hết cả. Dân người ta phản ánh nhá, bụi.
khiến người dân bất an về nguy cơ mất an toàn giao thông
Theo phản ánh của người dân, dù con đường này chỉ rộng 4 m và dài hơn 1 km.
Tuy nhiên, hàng ngày vẫn có hàng trăm lượt xe ô tô các loại lưu thông vào tuyến đường liên thôn này.
Khiến người dân bất an lo lắng.
Để hạn chế tình trạng này, người dân đã lập gác chắn và chướng ngại vật.
Tuy nhiên, tình trạng các xe nối nhau đi vào tuyến đường này để tránh trạm thu phí vẫn tiếp diễn.
Từ khi mà thành lập cái trạm BOT ở trên này thì 3-4 năm nay rồi là cái lưu lượng.
Khi thành lập trạm thì lưu lượng của xe là chạy về đường nông thôn là rất là lớn.
Làm là thứ nhất là hư hỏng là đường sá.
Đặc biệt thứ hai nữa là đặc biệt là nghiêm trọng nhất là thường xuyên xảy ra cái tai nạn.
Thay mặt cho chính quyền của thôn cũng đề nghị các cấp cũng nên xem xét.
Để tạo điều kiện để là làm việc với công ty Taco để giải quyết những cái vướng mắc.
Tình trạng các xe ô tô thường xuyên lưu thông trên tuyến đường liên thôn.
Xã Nam Lãnh để tránh trạm thu phí không chỉ làm các tuyến đường này nhanh chóng xuống cấp.
Mà còn tiêm ẩn những nguy cơ mất an toàn giao thông.
Do đó các ban ngành liên quan của tỉnh Quảng Bình cần sớm có giải pháp cụ thể.
Để người dân yên tâm sinh hoạt, đồng thời hạn chế tình trạng hư hỏng.
Các tuyến đường giao thông nông thôn trong thời gian tới.